Chi phí đánh bắt tăng cao, chịu tác hại của thiên tai, nguồn nguyên liệu hải sản đang ngày càng khan hiếm, cạn kiệt.
Là nguyên nhân khiến cho nhiều ngư dân đã bỏ nghề bỏ biển.
Chính vì thế, lao động đi biển đã sụt giảm đáng kể trong thời gian qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Gần 30 năm theo đuổi nghiệp chài lưới, nhưng có lẽ đây là lần cuối cùng anh Nguyễn Thành Hậu ra khơi đánh bắt.
Không chỉ mình anh, mà rất nhiều ngư dân ở huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã bỏ nghề làm công việc khác.
Hải sản khan hiếm, chi phí tăng cao, ảnh hưởng của thiên tai là những nguyên nhân khiến cho ngư dân không còn mặn mà với biển.
Cũng thưa bớt, cho nên là những người dân ta bỏ biển nhiều, ta đi bán vé số cũng nhiều. Tại vì cái nguồn đánh bắt này bây giờ do cái sự giả cào á, nó cào nhiều quá rồi nó làm mất đi cái nguồn sinh của cái con cá hoặc con ghẹ, con tôm.
Tại vì nó nạo vét nhiều quá, đâm ra là nó mất đi những cái trứng, những cái sinh nở của những con cá, con tôm á.
Nó bị mất, cho nên ngày cái nó càng cạn kiệt là.
Đây cũng là tình hình chung của nhiều địa phương khác.
Thói quen đánh bắt hải sản tận diệt của ngư dân đã khiến cho nguồn hải sản bị cạn kiệt.
Chi phí đánh bắt cho mỗi chuyến ra khơi thì ngày càng tăng, hiệu quả kinh tế không có.
Lại còn chịu rủi ro khi thiên tai liên tiếp xảy ra, đã khiến cho ngư dân bỏ biển, thiếu lao động biển.
Nguyên liệu khan hiếm đã ít nhiều ảnh hưởng đến ngành chế biến thủy sản.
Cái ngành khai thác hải sản thì trong những năm gần đây thì rất là khó khăn.
Do cái ngư trường nó cạn kiệt rồi là thiên tai và cái giá cả nhiên vật liệu cũng như là cái tiêu thụ sản phẩm hải sản nó không có ổn định.
Nếu cứ tiếp tục tình trạng này.
Thì chỉ e rằng chẳng bao lâu nữa, nguồn lao động biển sẽ bị sụt giảm đáng kể.
Chính quyền địa phương cần sớm định hướng cho bà con ngư dân.
Những con tàu này vốn dĩ dùng để ra khơi đánh bắt, chứ không phải nằm yên phơi nắng bên mảnh lưới được xếp xó.